Một trong những dấu ấn sâu đậm nhất trong suốt cuộc đời cầm máy của ông. Trong số hơn 250 bức ảnh chụp cùng Chủ tịch Fidel Castro thăm vùng giải phóng Quảng Trị.
Đây là bức ảnh mà ông tâm đắc nhất, bức ảnh ghi lại cảm xúc của Chủ tịch Cuba Fidel Castro.
Khi nghe kể về những mất mát, đau thương của nhân dân Quảng Trị trong cuộc chiến.
Người lãnh tụ của nhân dân Cuba đã thấu hiểu và cùng chia sẻ với người dân Việt Nam.
Về sự tàn khốc của chiến tranh do đế quốc Mỹ gây ra đã giáng xuống đầu người dân vô tội.
Đẩy cuộc sống của họ đến cùng cực.
Những khoảnh khắc như thế trong lần đầu được tận mắt chứng kiến vị lãnh tụ của Cuba.
Bằng xương, bằng thịt vẫn còn nguyên vẹn trong ký ức của nghệ sĩ nhiếp ảnh Sĩ Sô. Cái đầu tiên của cái người phóng viên như mình á, thì lúc bấy giờ là mới mấy chưa đầy 20 năm tuổi nghề, thì với trình độ của mình như vậy thì cũng thể đủ sức để tưởng tượng hoặc suy nghĩ. Để
Tư duy về một người tầm cỡ như vậy, không biết máy mình có ghi được những gì về ông không? Chiếc máy ảnh.
Cùng những kỷ vật đã được dùng để lưu giữ hình ảnh khi Chủ tịch Cuba Fidel Castro đến thăm Quảng Trị.
Vẫn được nghệ sĩ nhiếp ảnh Sĩ Sô nâng niu.
Cất giữ cẩn thận như báu vật vô giá trong suốt cuộc đời cầm máy hơn 50 năm của mình.
Khi biết Chủ tịch Cuba Fidel Castro đã ra đi.
Ông dành một nơi trang trọng trong nhà để tưởng nhớ về một con người vĩ đại.
Nhưng cũng vô cùng gần gũi, thân yêu.
Tất cả những gì mà mình ghi lại được khoảnh khắc mà ông Fidel sống trên 241, trên Cam Lộ, trên Đông Hà và trên tỉnh Quảng Trị này thì bây giờ đang còn hết, đang còn hết. Và tôi nghĩ rằng Fidel chưa chết. Tôi nghe Fidel là nước mắt chảy, lòng đau, nhưng mà cảm thấy là Fidel chưa chết. Tôi tin rằng chưa chết bởi vì trong tôi đầy hết cả. Ông vẫn còn sống, con còn sống. Sau 43 năm từ ngày Chủ tịch Cuba Fidel Castro đến thăm Quảng Trị,
Những nơi trước đây bước chân người lãnh tụ từng đặt chân đến nay đã có nhiều đổi thay.
Nhưng tấm lòng những người dân Quảng Trị ngày ấy.
Bây giờ vẫn vẹn nguyên tình cảm đối với người bạn lớn của dân tộc Việt Nam.
Hình ảnh của lãnh tụ Fidel Castro sẽ luôn ở trong trái tim của người dân.
Và vùng quê một thời máu lửa đang có những bước chuyển mình phát triển đi lên cùng đất nước.
Lãnh tụ cách mạng Cuba Fidel Castro qua đời đã để lại sự tiếc thương sâu sắc.
Trong lòng những người dân Cuba và toàn thể người dân yêu chuộng hòa bình trên thế giới.
Cùng với Việt Nam, nhiều quốc gia trên thế giới cũng đã để quốc tang.
Để tưởng nhớ.
Vị lãnh tụ kiệt xuất này.
Trên thế giới, ít người đạt được niềm vinh quang ghi tên mình vào huyền thoại.
Ngay khi còn đang sống.
Fidel Castro là một trong số đó.
Ông thuộc lớp các nhà cách mạng kiệt xuất của thế giới thứ ba.
Từng cống hiến đời mình cho lý tưởng tự do và giải phóng dân tộc.
Như Hồ Chí Minh, Nelson Mandela, Che Guevara.
Fidel Castro đã trở thành một người anh hùng, vị tổng tư lệnh kính yêu.
Một nguồn cổ vũ tinh thần của những dân tộc nghèo đói và bị áp bức trên thế giới.
Thế giới vẫn lưu giữ những nhận xét về con người lãnh tụ Fidel Castro vĩ đại.
Cố Tổng thống Venezuela Hugo Chavez từng nói.
Với tôi, lãnh tụ Fidel Castro là một người thầy vĩ đại.
Một con người tài ba không bao giờ chết.
Một người như Fidel sẽ không bao giờ chết.
Vì ông sẽ luôn là một phần của nhân dân.
Trong khi đó, trong một bài phát biểu hồi năm 1900.
Cố Tổng thống Nam Phi Nelson Mandela chia sẻ.
Từ những ngày đầu tiên của cách mạng Cuba đã trở thành nguồn động viên tinh thần lớn lao.
cho thế giới
Cả những người đấu tranh vì tự do.
Chúng tôi ngưỡng mộ sự hy sinh của người dân Cuba để bảo vệ độc lập và chủ quyền.
Trong cuộc đối đầu với chủ nghĩa đế quốc tàn độc.
Cuộc cách mạng Cuba muôn năm, đồng chí Fidel Castro muôn năm.
Trong một bức thư viết năm 1955 gửi cha mẹ mình.
Anh hùng cách mạng Ernesto Che Guevara viết.
Với con, Fidel là một con người phi thường.
Ông ấy có một niềm tin đặc biệt rằng một khi từ Mexico tới Cuba.
Chúng con sẽ tới đích.
Và khi tới đích, chúng con sẽ chiến đấu.
Và sẽ chiến thắng.
Con chia sẻ với Fidel tinh thần lạc quan đó.
Con phải chiến đấu và chiến thắng.
Trước sự ra đi của nhà lãnh tụ vĩ đại Fidel Castro.
Nhiều quốc gia đã tuyên bố quốc tang.
Ngay sau khi hay tin lãnh tụ Fidel qua đời.
Chính phủ Venezuela đã gửi điện chia buồn.
Và tuyên bố 3 ngày quốc tang.
Để vinh danh ký ức và di sản vĩnh cửu của Fidel.
Cuba là một trong những đồng minh chủ chốt.
Của Venezuela tại châu Mỹ.
Fidel Castro cũng là người truyền cảm hứng cách mạng.
Và kinh nghiệm cho cố tổng thống nước này.
Tổng thống Bolivia Evo Morales.
Ngày 28 tháng 11 thông báo.
Bolivia sẽ để tang đồng chí Fidel Castro.
Trong 7 ngày.
Khi phát biểu chia buồn với nhà nước Cuba.
Tổng thống Morales ca ngợi đồng chí Fidel.
Là người đứng đầu tiền tuyến kết nối khu vực.
Mỹ Latin và Caribe khởi xướng ý tưởng.
Tự do đi lại cho hàng nghìn người dân Mỹ Latin.
Triều Tiên cũng thông báo quốc tang.
Trên cả nước trong 3 ngày.
Từ ngày 28 tháng 11 để tưởng nhớ lãnh tụ.
Fidel Castro, các cơ quan nhà nước.
Được yêu cầu hạ cờ và đặt giải băng tang.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un cử phái đoàn.
Cấp cao đến thủ đô Havana để dự tang lễ.
Chính phủ Algeria cũng thông báo.
Ngày quốc tang dành cho Fidel Castro.
Bắt đầu từ ngày 27 tháng 11.
Còn đối với những người dân Cuba.
Những di sản mà Chủ tịch Fidel Castro.
Đã để lại cho quốc gia Caribe này.
Đặc biệt là trong lĩnh vực y tế.
Và giáo dục là vô giá.
Và trường tồn.
Fidel Castro đã đi vào huyền thoại.
Trở thành một biểu tượng.
Về một con người luôn đấu tranh kiên cường.
Vì độc lập, tự do, bình đẳng.
Vì cuộc sống ấm no của người dân.
Sinh ra và lớn lên trong một gia đình.
Giàu có với con đường được định sẵn.
Để trở thành một luật sư.
Nhưng vì nhân dân, vì đất nước Cuba.
Lãnh tụ Fidel Castro đã đi theo.
Con đường cách mạng, chiến đấu.
Bị tù đày, tham gia chiến tranh du kích.
Cho đến ngày giải phóng.
phát biểu trong lễ nhậm chức vào năm một nghìn chín trăm năm mươi chín
Lãnh tụ Fidel Castro từng nói.
Chúng tôi sẽ từ bỏ sự giàu có.
Và hy sinh bản thân vì đất nước, quê hương.
Để bảo vệ một cuộc cách mạng.
Đã phải chống chọi với rất nhiều kẻ thù.
Với tinh thần công hiến cho cách mạng.
Cho sự nghiệp xây dựng xã hội chủ nghĩa.
Lãnh tụ Fidel Castro đã dẫn dắt.
Người dân Cuba vượt qua những âm mưu.
Chống phá của đế quốc, hỗ trợ phong trào.
Cách mạng Mỹ Latin và thế giới.
Từ đó, Fidel Castro đã mang lại.
Cho nhân dân Cuba và các nước châu Mỹ Latin.
Một kỷ nguyên mới chống lại cường quyền.
Chứ không còn là sân sau của đế quốc.
Trong cuộc đời và sự nghiệp của mình.
Lãnh tụ Cuba Fidel Castro đã để lại.
Một di sản vô cùng to lớn và quý báu.
Đối với nhân dân Cuba.
Những thành tựu nổi bật có thể kể đến như tiến bộ.
Về y tế, giáo dục và phúc lợi xã hội.
Ngay cả khi bị bao vây cấm vận bởi Mỹ.
Về lĩnh vực y tế.
Trước cuộc cách mạng Cuba, nước này.
Chỉ có khoảng 6.400 bác sĩ.
Tính trung bình thời đó, một bác sĩ.
Phải chăm sóc cho 1.058 người dân.
Tuy nhiên, từ năm 1961 đến nay.
Cuba đã đào tạo 130 bác sĩ.
Và có tới 248 bệnh viện công.
Tỷ lệ bác sĩ trên bình quân dân số Cuba.
Là một bác sĩ trên 155 dân.
Ngoài ra, Cuba còn cử hàng nghìn bác sĩ tình nguyện.
Sang các nước trong khu vực và châu Phi.
Để khám chữa bệnh cho người nghèo.
Theo thống kê của UNICEF.
Cuba là quốc gia duy nhất tại châu Mỹ.
Không có trẻ suy dinh dưỡng.
Và được chính tổ chức này công nhận.
Là thiên đường quốc tế của trẻ em.
Tỷ lệ tử vong ở trẻ sơ sinh thấp nhất châu Mỹ.
Trong 200 triệu trẻ em trên thế giới.
Phải ngủ ngoài đường, không có trẻ em Cuba.
Cuba là một trong những nước đi đầu thế giới.
Về công nghệ vi sinh khi nghiên cứu thành công.
Bốn loại vaccine chống ung thư.
Nổi bật là ung thư phổi.
Cuba cũng là quốc gia đầu tiên.
Xóa lây truyền HIV từ mẹ sang con.
Hệ thống giáo dục của Cuba đứng đầu Mỹ Latin.
Tỷ lệ giáo viên trên bình quân học sinh.
Là một giáo viên trên 10 học sinh.
Cuba đứng số 1 thế giới về đầu tư cho giáo dục.
Với ngân sách dành cho lĩnh vực trồng người.
Chiếm tới 13% tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Về phúc lợi xã hội.
Đảo quốc Caribe này dành tới 54% ngân sách.
Cho dịch vụ xã hội.
Mặt khác, Cuba cũng đứng đầu khu vực Mỹ Latin.
Về chỉ số phát triển con người của Liên Hợp Quốc.
Dựa trên các chỉ số về y tế.
Giáo dục và thành tiệu kinh tế.
Và xếp thứ 44 trên thế giới.
Chuyển sang những tin tức thời sự trong nước quan trọng khác.
Hôm qua tại cụm.
Công nghiệp tiểu thủ công nghiệp huyện Vũ Quang.
Ubnd tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức khởi công xây dựng.
Nhà máy sản xuất gỗ ván ép MDF HHF.
Và gỗ ván thanh Thanh Thành Đạt.
Đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã dự lễ khởi công.
Dự án nhà máy sản xuất gỗ ván ép MDF HDF.
Có công suất 120 m ba một ngày.
Gỗ ván thanh công suất 2.400 m khối một ngày.
Với tổng mức đầu tư hơn 1.440 tỷ đồng.
Do công ty cổ phần gỗ MDF Thanh Thành Đạt.
Làm chủ đầu tư, được xây dựng trên diện tích 18 ha.
Tại cụm công nghiệp huyện Vũ Quang, xã Sơn Thọ.
Dây chuyền sản xuất gỗ ván Thanh sử dụng.
Các thiết bị xuất xứ từ Việt Nam, Hàn Quốc, Đài Loan.
Dự kiến nhà máy sẽ đi vào sản xuất.
Cung cấp sản phẩm cho thị trường vào quý 4 năm hai nghìn hai mươi.
Dự án có ý nghĩa quan trọng là động lực cho.
Chiến lược phát triển phía Tây của Hà Tĩnh.
Đảm bảo liên kết với việc trồng rừng.
Nguyên liệu sản xuất của nhân dân.
Tạo công an việc làm cho lao động.
Tăng giá trị xuất khẩu và góp phần lớn.
Vào phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Ở nước ta, cứ 3 người trưởng thành.
Thì có một người có nguy cơ mắc bệnh tim mạch.
Đây là con số mà Hội Tim mạch Việt Nam công bố.
Trong hội thảo chuyên đề về tim mạch can thiệp.
Được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hội thảo đã thu hút gần 200 chuyên gia đầu ngành.
Trong lĩnh vực tim mạch ở cả trong và ngoài nước.
Trong đó nhiều bác sĩ chuyên khoa.
Ở các trung tâm.
Tim mạch lớn đã chia sẻ.
Những thành tựu mới trong việc can thiệp.
Và điều trị căn bệnh nguy hiểm này.
Các kỹ thuật như can thiệp động mạch vành.
Van tim từ lỗ thông qua da.
Hay can thiệp tim bẩm sinh ở trẻ em.
Đã được nhiều chuyên gia thảo luận.
Đồng thời đã được áp dụng có hiệu quả.
Tại một số bệnh viện ở Việt Nam.
Bên cạnh đó, các phương pháp điều trị.
Giảm thiểu những tổn thương cho người bệnh.
Cân bằng về chi phí, giảm áp lực kinh tế.
Cho người bệnh cũng được nhiều đại biểu quan tâm.
Bệnh tim mạch hiện đang là một trong các loại.
Bệnh gây tử vong hàng đầu tại nước ta.
Theo thống kê thì số người mắc bệnh.
Đang tăng lên khá nhanh trong vòng 30 năm qua.
Đợt mưa lũ mới nhất đã tiếp tục gây ra.
Nhiều thiệt hại về người và của.
Cho các tỉnh miền Trung nước ta.
Tại Bình Định, đến nay tuy nước lũ đã rút gần hết.
Nhưng con số thống kê thiệt hại về người.
Vẫn tiếp tục tăng cao.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn của tỉnh.
Tính đến chiều ngày 3 tháng 12.
Tỉnh Bình Định đã có 7 người chết.
Và ba người bị thương do mưa lũ.
Trong đó có một phó chủ tịch.
Ủy ban nhân dân xã bị lũ cuốn tử vong.
Chiều ba tháng 12, ông Phạm Văn Nam.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện An Lão.
Tỉnh Bình Định cho biết.
Người dân địa phương đã tìm thấy thi thể.
Của ông Đinh Văn Ước, Phó Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân xã An Toàn.
Bị lũ cuốn trôi chiều tối mùng 2 tháng mười hai.
Trước đó vào khoảng 17 giờ chiều hai tháng mười hai.
Sau giờ làm việc tại cơ quan.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã An Toàn.
Đinh Văn Ước, 32 tuổi.
Người dân tộc Ba Na đi trên đường liên thôn.
Từ trụ sở xã an toàn về nhà ở thôn 1.
Khi đi qua đập tràn Chari.
Thuộc thôn 1 xã An Toàn.
Thì bất ngờ bị nước lũ tràn về cuốn trôi.
Cả người và xe máy.
Đến sáng ngày 3 tháng mười hai.
Người dân địa phương đã tìm thấy thi thể.
Của ông Đinh Văn Ước nằm ở dưới suối.
Cách đập tràn khoảng 150 mét.
Buổi trưa cùng ngày, lãnh đạo huyện An Lão.
Đã đến thăm hỏi, động viên, hỗ trợ bước đầu.
Để gia đình lo mai táng cho ông Ước.
Trong ngày ba tháng mười hai.
Lãnh đạo tỉnh Bình Định đã đi thị sát.
Các địa bàn sung yếu, sạt lở nghiêm trọng.
Ở huyện miền núi An Lão và Hoài Ân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định yêu cầu.
Địa phương huy động mọi lực lượng giúp dân.
Khôi phục lại đường giao thông, nhà cửa, ruộng đồng.
Đồng thời triển khai công tác an sinh xã hội.
Cứu trợ khẩn cấp đối với những gia đình.
Bị thiệt hại nặng về người và tài sản.
Còn tại Quảng Nam, nhiều khu vực trên địa bàn.
Thành phố Tam Kỳ, huyện Phú Ninh.
Huyện Núi Thành đã bị ngập sâu.
Trong nước lũ. Nguyên nhân của tình trạng này.
Là do mưa lớn liên tiếp nhiều ngày.
Ở vùng hạ du, sự điều tiết.
Xả nước của hồ thủy lợi Phú Ninh.
Và ảnh hưởng của triều cường dâng cao.
Làm hạn chế khả năng thoát lũ của các sông.
Trên địa bàn tỉnh.
Thôn Đàn Trung, xã Tam Đàn.
Huyện Phú Ninh đang bị ngập sâu.
Trên diện rộng với khoảng 60 hộ dân.
Đang chịu ảnh hưởng bởi nước lũ.
Nhiều khu dân cư ngập sâu gần 2 mét.
Khiến việc đi lại của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Lãnh đạo thôn đã thông báo trên hệ thống loa.
Phát thanh để người dân chủ động di chuyển.
Đồ đạc, vật nuôi đến nơi cao giáo.
Và đưa người già, trẻ em đến khu vực an toàn.
Để tránh lũ. Theo người dân địa phương.
Diễn biến của thời tiết năm nay có sự bất thường.
So với mọi năm khi có mưa lớn và lũ.
Vào dịp cuối năm do lượng nước.
Từ hồ thủy lợi Phú Ninh xả về nhiều.
Khiến nước lũ lên nhanh, dâng cao.
Làm nhiều ao hồ nuôi cá của người dân.
Bị thiệt hại nặng. Ban chỉ huy phòng.
Chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tỉnh Quảng Nam cho biết, chiều ngày 3 tháng 12.
Các hồ thủy lợi, thủy điện lớn.
Đã bắt đầu giảm xả nước về hạ du.
Để hạn chế tình trạng ngập sâu trên diện rộng.
Cụ thể, hồ thủy lợi Phú Ninh.
Đang xả nước với lưu lượng 234 m.
Một giây, hồ thủy điện Sông Tranh 2.
Xả nước với lưu lượng 848 m ba.
Một giây, hồ thủy điện Đắc Mi 4.
Đang xả 227 mét khối một giây.
Tại Quảng Ngãi.
Trước tình trạng nhiều vùng trũng bị ngập sâu.
Nguy cơ ô nhiễm môi trường tăng cao.
Ngành y tế địa phương đã tiến hành.
Kiểm tra nguồn nước, giếng nước sinh hoạt.
Của người dân, đồng thời hướng dẫn bà con.
Các biện pháp khử trùng, bảo đảm.
Nguồn nước sử dụng an toàn, hợp vệ sinh.
Trong và sau lũ.
Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Quảng Ngãi.
Tổ chức nhiều đoàn y bác sĩ.
Về các vùng lũ hướng dẫn cho người dân.
Khử trùng giếng nước bằng chloramin B.
Để diệt khuẩn, xử lý nguồn nước.
Đoàn công tác của Sở Y tế Quảng Ngãi.
Cũng đã trực tiếp đến các hộ gia đình vùng bị cô lập.
Để giám sát việc xử lý nguồn nước.
Bên cạnh đó, dự trù thuốc.
hóa chất phục vụ công tác chống dịch cho các địa phương.
Sau đợt mưa lũ vừa qua.
Toàn tỉnh Quảng Ngãi có khoảng 1.000 giếng khơi.
Bị ngập nước, nhiều nhất là.
Ở các vùng ven sông Trà Cau, Phước Giang, sông Vệ.
Sở Y tế đã chỉ đạo cơ quan y tế dự phòng.
Phối hợp với cán bộ y tế địa phương.
Giám sát khử trùng, xử lý môi trường.
Để tránh phát sinh dịch bệnh do mưa lũ.
Sau khi có ý kiến từ Cục Kiểm tra Văn bản Bộ Tư pháp.
Bộ Giao thông Vận tải đã bỏ phần thi lại lý thuyết.
Nếu quá thời hạn đổi giấy phép lái xe.
Từ chất liệu giấy sang loại thẻ PET.
Tuy nhiên, nhiều người dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn ồ ạt đi đổi giấy phép lái xe máy.
Vì sợ quá hạn.
Trong khi đó, thời gian chuyển đổi giấy phép lái xe mô tô.
Từ hạng A3 trở xuống.
Còn kéo dài đến hết năm hai nghìn hai mươi.
Với tâm lý lo ngại sẽ phải thi lại.
Phần lý thuyết theo thông tư 58.
Và bị xử phạt khi tham gia giao thông.
Nếu vẫn dùng giấy phép lái xe cũ.
Vì thế, dù đã có thông tin từ Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc không bắt buộc người dân đổi giấy phép lái xe.
Sang dạng thẻ nhựa PET.
Nhưng nhiều người vẫn đi làm thủ tục đổi bằng lái.
Trường trung cấp nghề số 7.
Là một trong sáu địa điểm.
Tiếp nhận đổi giấy phép lái xe.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bình thường mỗi ngày tại đây chỉ có khoảng 400 người.
Đến làm thủ tục xin đổi giấy phép lái xe.
Nhưng trong 2 ngày qua.
Lượng hồ sơ xin đổi giấy phép lái xe.
Nộp tại đây đã lên đến gần 1.000 bộ.
Mình có thời gian thì đi đổi thôi, thẻ nhựa thì nó đẹp hơn. Vậy thôi, thì cũng không nên là dồn nhiều quá, mình sẽ chia ra khi nào có thời gian thì đi thôi. Mức lệ phí đổi giấy phép lái xe.
Sang thẻ pet là 135 đồng.
Nếu người dân muốn nhận qua bưu điện.
Thì trả thêm 35 đồng.
Và thủ tục cũng khá đơn giản.
Để tránh tình trạng quá tải.
Khi người dân ồ ạt đổ xô về các địa điểm.
Cấp đổi giấy phép lái xe.
Tổ cấp đổi giấy phép lái xe.
Trung tâm dạy nghề số 7 đã tăng cường giải thích.
Đến năm 2020 mới hết hạn.
Đổi giấy phép mô tô loại A1, A2, A3.
Tuy nhiên vì nhiều lý do.
Người dân muốn đổi trong dịp này.
Tại vì thuận tiện á, đi đổi trước.
Nếu mà tới năm 2000.
Có thể thời gian sẽ quên.
Hoặc là có thể là.
Không biết có luật mới.
Thế nào ra như thế nào nữa thì mình không biết được.
Thời gian còn tới 3 năm nữa.
Nên là mình sẵn tiện thì bây giờ có thời gian mình.
Theo lộ.
Trình chuyển đổi giấy phép lái xe bằng giấy bìa.
Sang vật liệu PET thì giấy phép lái xe ô tô.
thực hiện đổi trong năm hai nghìn mười sáu
Giấy phép lái xe các hạng A1, A2, A3.
Không thời hạn được đổi đến hết.
Chuyển đến một tin tức quốc tế chúng tôi mới cập nhật.
Tại Mỹ, một vụ cháy lớn.
Vừa xảy ra ở một nhà kho.
Ở thành phố Oakland, bang California.
Khiến ít nhất 9 người thiệt mạng.
Và 25 người khác hiện vẫn còn đang mất tích.
Nhà chức trách cho hay.
Vụ cháy xảy ra vào lúc 1 giờ 30.
Theo giờ địa phương, tức 2 giờ 30 chiều.
Theo giờ Hà Nội, tại một nhà kho.
Được sử dụng để tổ chức cho một buổi trình diễn ca nhạc.
Khoảng 50 đến 100 người có mặt.
Tại nhà kho khi vụ cháy xảy ra.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ việc.
Lực lượng cứu hỏa đã ngay lập tức có mặt.
Tại hiện trường để dập tắt đám cháy và tìm kiếm.
Các nạn nhân. Vụ cháy đã khiến trần của tòa nhà này.
Đổ sập khiến công tác cứu hộ gặp rất nhiều.
Khó khăn và chưa thể xác định được chính xác.
Con số thương vong. Theo báo cáo sơ bộ.
Tòa nhà nơi xảy ra vụ cháy không có hệ thống.
Phun nước tự động để phòng chống hỏa hoạn.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.